Tàu Cảnh sát biển 9004 khi đang làm nhiệm vụ tại khu vực đảo Bạch Long Vĩ thì nhận được chỉ đạo của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển khẩn trương nhổ neo cơ động đến vị trí tàu cá mang số hiệu NA 95171 TS bị sự cố trên vùng biển Nghệ An.
Đến 7 giờ 10 phút, tàu cảnh sát biển 9004 đã tiếp cận được tàu cá NA 95171 TS và tiến hành làm dây lai kéo tại khu vực biển cách đông đông bắc cửa Lạch Quen 100 hải lý.
Tàu NA 95171 TS gồm 9 thuyền viên do ông Trần Văn Hải, 44 tuổi, quê ở xã Sơn Hải, huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An, làm thuyền trưởng.
Ông Hải cho biết tàu bị vỡ trục hộp số từ ngày 29 tháng 10 khi đang đánh bắt hải sản trên khu vực Đông Trường phân định Vịnh Bắc Bộ 7 hải lý.
Đến đêm ngày 30 tháng 10, thuyền trưởng mới phát tín hiệu cầu cứu. Hiện sức khỏe tinh thần của các thuyền viên đã ổn định.
Dự kiến đến 6 giờ sáng ngày 1 tháng 11, tàu cảnh sát biển 9004 sẽ đưa tàu bị nạn cùng các thuyền viên về đến khu vực trên và tiến hành bàn giao cho Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An.